Bệnh dịch tả lợn châu Phi tại Thanh Hóa đang có những diễn biến phức tạp, tốc độ lây lan nhanh trên diện rộng.
Vì vậy, số lượng lợn buộc phải tiêu hủy là rất lớn, trọng lượng tiêu hủy tăng cao đột biến.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 16.920 hộ trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa với tổng trọng lượng hơn 9.000 tấn.
Đáng chú ý là chỉ tính riêng từ đầu tháng 9 đến nay, toàn tỉnh Thanh Hóa phải tiêu hủy gần 4.000 tấn lợn, chiếm 44% tổng lượng tiêu hủy từ khi xuất hiện dịch.
Số lợn này tập trung nhiều tại các huyện Quảng Xương, Hậu Lộc, Tĩnh Gia.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngành nông nghiệp và các địa phương đang tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống.
Trong đó có tập trung tiêu độc khử trùng, duy trì các chốt kiểm soát động vật, siết chặt công tác kiểm soát giết mổ.
Tuyên truyền cho người dân chú trọng kiểm soát nguồn thức ăn và phương tiện vận chuyển vào khu chăn nuôi.